Theo Tổng cục Thống kê, chỉ 6 tháng đầu năm đã có gần 67.000 doanh nghiệp thành lập mới.
Tăng 4% và có 21.600 doanh nghiệp quay trở lại hoạt động, tăng hơn 31% so với cùng kỳ năm trước.
Số doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh có thời hạn trong 6 tháng đầu năm nay là 21.100 doanh nghiệp.
Tăng 17% so với cùng kỳ năm trước.
Ngoài ra còn có 21.600 doanh nghiệp quay trở lại hoạt động, tăng 31% so với cùng kỳ năm trước.
Nâng tổng số doanh nghiệp đăng ký thành lập mới và doanh nghiệp quay trở lại hoạt động trong 6 tháng năm nay lên gần 88.600 doanh nghiệp.
Tổng số lao động đăng ký của các doanh nghiệp thành lập mới trong 6 tháng đầu năm nay là 649.000 người, tăng 28% so với cùng kỳ năm trước.
Doanh nghiệp ngừng hoạt động chờ làm thủ tục giải thể là 21.
Theo đó, có 11.000 doanh nghiệp bị thu hồi giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp theo chương trình chuẩn hóa dữ liệu từ năm 2019.